Tòa Nhân dân tỉnh Kon Tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Phan Ngọc Vinh, 41 tuổi, nguyên giám đốc Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Con Plong cùng 3 đồng phạm cùng với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào năm 2020, Vinh là giám đốc Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Con Plong.
Khi thực hiện dự toán ươm giống hồng đảng sâm hỗ trợ sản xuất năm 2020, Vinh đã không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao, làm trái với dự toán đã được phê duyệt, tự ý thay đổi từ ươm hạt sang mua củ, rồi giao cho các xã lập khống hồ sơ để rút hơn 730 triệu đồng.
Số tiền trên Vinh tự ý xây dựng, mua sắm đồ cho trung tâm. Hậu quả cây giống kém chất lượng nên bị chết, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 560 triệu đồng.
Giúp sức cho Vinh thực hiện hành vi phạm tội còn có Nguyễn Đại Vinh, Trần Thanh Đồng.
Nguyễn Ngọc Anh đều là nguyên giám đốc, phó giám đốc Hợp tác xã Dịch vụ Nông Thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phan Ngọc Vinh 4 năm 6 tháng tù, Nguyễn Đại Vinh 3 năm tù, Trần Thanh Đồng 2 năm 6 tháng tù và Nguyễn Ngọc Anh 1 năm tù cùng với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.